Sau gần một ngày vượt sóng to gió lớn đến 14 giờ cùng ngày, vào chiều nay, tàu 2628 thuộc vùng 3 Hải quân đã đưa được 9 ngư dân tỉnh Bình Định trên tàu bị nạn ở Hoàng Sa cập vào đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi an toàn.
Trước đó vào khoảng 11 giờ ngày 16 tháng 8, tàu cá BD 97044 TS do ông Đỗ Văn Vương, chú tỉnh Bình Định làm thuyền trưởng kiêm chủ tàu, cùng 9 ngư dân khi đang hành nghề tại vùng biển Hoàng Sa thì bất ngờ gặp giông xoáy.
Sau nhiều giờ chống chọi với sóng to gió lớn, tàu bị phá nước và có nguy cơ chìm. Thuyền trưởng Vương đã liên lạc về đất liền xin cứu nạn.
Nhận được tin, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân đã điều tàu 628 đang làm nhiệm vụ trên biển khẩn trương tiếp cận tàu bị nạn.
Đến 19 h ngày 16 tháng 8, tàu Hải quân 628 đã tiếp cận tàu cá và kịp thời cứu nạn các thành viên trên tàu đưa về đảo Lý Sơn.
Một đợt huấn luyện công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Ở khu vực miền Trung Tây Nguyên vừa được Cục Cảnh sát Giao thông tổ chức tại tỉnh Quảng Bình.
Đây là đợt huấn luyện mang tính chất quan trọng nhằm nâng cao nghiệp vụ cho lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Và các đơn vị liên quan để ứng phó trong các tình huống thiên tai khẩn cấp xảy ra tại các địa phương trọng điểm về bão lũ.
Tham gia đợt tập huấn lần này có 150 học viên là cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Giao thông và Cảnh sát Giao thông Đường thủy.
Tỉnh thành khu vực miền Trung Tây Nguyên cùng một số đơn vị chức năng liên quan.
Mục đích lớp tập huấn nhằm nâng cao nhận thức, trách nhiệm về nhiệm vụ phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn trên đường thủy.
Cho lực lượng chức năng khi có tình huống khẩn cấp và nguy hiểm xảy ra.
Ngoài kỹ năng sử dụng, điều khiển phương tiện thủy trong phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đợt huấn luyện này còn trang bị cho các lực lượng chức năng kỹ năng cứu người bị đuối nước, sơ cứu, cấp cứu nạn nhân, cách tháo gỡ khi bị nạn nhân ôm bám trong quá trình cứu đuối nước, vân vân, nâng cao tính chủ động và bản lĩnh của lực lượng.
Thực thi nhiệm vụ trong quá trình phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bản tin thời sự 120 giây xin tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.